Chuyển sang các sắc màu thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị, thị trưởng thành phố Rio de Janeiro, Brazil thông báo con đường dẫn đến sân vận động Maracana huyền thoại sẽ được đổi tên thành đại lộ vua Pele nhằm vinh danh vua bóng đá.
Đại lộ này dài 1,47 km.
Cái tên đại lộ vua Pele đã được bầu chọn bởi những người dùng Twitter tham gia cuộc thăm dò ý kiến của thị trưởng thành phố.
Maracana là một trong số những sân vận động nổi tiếng nhất thế giới.
Có sức chứa hơn 78.000 người và là nơi tổ chức hai trận chung kết World Cup vào các năm 1950 và 2000.
Pele qua đời vào ngày 29 tháng 12 năm 2022 trong vòng tay người thân sau thời gian dài chống chọi với bệnh tật.
Ông được xem là cầu thủ vĩ đại nhất của Brazil và thế giới.
Trong sự nghiệp của mình, Pele đã giành 3 chức vô địch World Cup năm 1958, năm 1962 và năm 19.
ông ghi bảy mươi năm đồng
77 bàn trong 92 lần khoác áo đội tuyển Brazil.